Vào chiều ngày 24 tháng 1, tức mùng 3 Tết, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết là trong ngày toàn quốc đã xảy ra 25 vụ tai nạn làm chết 14 người và bị thương 16 người.
Trong đó riêng lĩnh vực giao thông đường bộ xảy ra 24 vụ làm chết 13 người, bị thương 16 người. Lĩnh vực giao thông đường sắt xảy ra một vụ làm chết một người.
Như vậy, trong 5 ngày của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, từ ngày 20 cho đến 24 tháng 1, toàn quốc xảy ra 107 vụ tai nạn giao thông, làm chết 62 người và bị thương 77 người.
Về xử lý vi phạm trên các tuyến đường bộ, trong ngày mùng 3 Tết, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc xử lý 2.774 trường hợp, phạt tiền 5 tỷ 580 triệu đồng.
Trong đó lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 1.172 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn. Tính cả 5 ngày vừa qua thì có đến 5.171 trường hợp tài xế vi phạm về nồng độ cồn.
Điều đáng nói là có đến 14 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn bị phát hiện trên tuyến cao tốc.
Báo cáo nhanh về tình hình khám chữa bệnh từ 7 giờ ngày mùng 2 cho đến 7 giờ ngày mùng 3 Tết Nguyên đán Quý Mão của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết đã có 471 ca cấp cứu do đánh nhau, giảm hơn 16% so với cùng kỳ của Tết Nhâm Dần 2022.
Như vậy là trong 4 ngày nghỉ Tết đã có 1.983 ca cấp cứu do đánh nhau, chiếm 1,1% trong tổng số cấp cứu của các bệnh viện.
Trong số đó phải nhập viện điều trị theo dõi và đã có 9 trường hợp tử vong.
Đến thời điểm 7 giờ mùng 3 Tết Nguyên đán Quý Mão, tổng số bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở khám chữa bệnh là 96.327 bệnh nhân.
Có 16.326 ca khám cấp cứu liên quan đến tai nạn giao thông, tăng 3,7% so với cùng kỳ của năm trước.
Cũng sau 4 ngày nghỉ Tết thì đã có 365 trường hợp khám cấp cứu do pháo nổ các loại, nhiều hơn 133 ca so với cùng kỳ của năm trước, không có ca tử vong.
Cùng với đó thì đã có tổng cộng 7.829 trường hợp khám cấp cứu do tai nạn sinh hoạt lao động, chiếm hơn 5% trong tổng số khám cấp cứu bệnh viện, trong đó có 13 trường hợp đã tử vong.
Đã có 449 ca khám cấp cứu do ngộ độc thức ăn, rối loạn tiêu hóa, tăng hơn 11% so với cùng kỳ của năm trước.
Đến với những thông tin đáng chú ý khác.
Sau khi uống rượu thì người cha đã dùng dao đâm.
Con trai tử vong, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Lượm, chú xã Khánh Hòa, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Kết quả điều tra ban đầu vào chiều tối ngày 16 tháng 1, Nguyễn Văn Cường đi nhậu về, thấy bố mẹ xảy ra mâu thuẫn nên vào khuyên can.
Trong lúc xô xát, ông Nguyễn Văn Lượm đã dùng dao Thái Lan đâm nhiều nhát vào vùng ngực và vai của Cường.
Đến 6 giờ sáng hôm sau phát hiện Cường tử vong ở đám cỏ gần nhà.
Sợ liên lụy, mẹ của nạn nhân đã đến trình báo công an thông tin gian dối.
Tuy nhiên, qua công tác khám nghiệm hiện trường, tử thi và điều tra xác minh, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định bị can chính là cha đẻ của nạn nhân.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Đoàn Thị Anh Thư, chú thành phố Đà Nẵng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra, lợi dụng có chồng làm việc ở một ngân hàng và bản thân có mối quan hệ quen biết với bốn bị hại, nên Thư đã đưa ra thông tin gian dối có khách hàng nhờ huy động tiền để giúp đáo hạn ngân hàng.
Từ đầu năm 2020 đến giữa năm 2021, Thư đã chiếm đoạt của các bị hại số tiền từ 500 triệu đồng đến hơn 1,9 tỷ đồng.
Tổng số tiền chiếm đoạt là hơn 4 tỷ đồng, được Thư dùng để chơi game tiền ảo, tiêu xài cá nhân, trả tiền gốc tiền lãi cho người khác và trả tiền gốc tiền lãi cho chính các bị hại. Một nhân vật nổi tiếng trên mạng xã hội TikTok có nickname là Tuấn Sake với hơn 28.000 người theo dõi vừa bị công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai bắt quả tang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy trong phòng nghỉ tại khách.

Không để xảy ra tình trạng đốt pháo nổ, đua xe trái phép. Lực lượng công an toàn tỉnh Cà Mau đã phát hiện 2 vụ, 2 đối tượng vi phạm về trật tự xã hội, triệt xóa 34 vụ, 196 đối tượng liên quan đến tệ nạn xã hội như đá gà, đánh bài, lắc bầu cua ăn tiền. Trong 3 ngày Tết, lực lượng cảnh sát giao thông trong toàn tỉnh đã tăng cường lập các tổ công tác, tổ chức tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn, nhất là tại các địa bàn cơ sở, qua đó kiểm tra xử lý 327 trường hợp vi phạm, 83 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, tai nạn giao thông và cháy nổ không xảy ra.
Dịp Tết Nguyên đán, tình hình tai nạn giao thông thường diễn biến phức tạp do tập quán sử dụng rượu bia của người dân tăng cao.
Do vậy, trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão, nhằm đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh, Công an tỉnh Hải Dương đã huy động tối đa lực lượng phương tiện, thiết bị nghiệp vụ, tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, trong đó tập trung vào lỗi vi phạm về nồng độ cồn.
Từ ngày 20 tháng 1 đến hết ngày 24 tháng 1 năm 2023, tức từ ngày 29 tháng Chạp đến hết ngày mùng 3 Tết Nguyên đán Quý Mão, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Hải Dương đã xử phạt 96 trường hợp.
phạt tiền 260 triệu đồng, tước 23 giấy phép lái xe, tạm giữ 43 phương tiện, trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 39 trường hợp, phạt tiền 198 triệu đồng, vi phạm về tốc độ 7 trường hợp.

Tính từ ngày 28 Tết, tình hình trên tuyến thì được đảm bảo và không có cái vụ tai nạn giao thông nào xảy ra liên quan đến vi phạm người điều khiển trong hơi thở có nồng độ cồn. Bên cạnh việc tăng cường bố trí lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ để kiểm tra xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã phối hợp với công an các xã, phường, thị trấn đẩy mạnh tuyên truyền về công tác kiểm tra xử lý nghiêm hành vi vi phạm về nồng độ cồn trong đợt cao điểm Tết Quý Mão, cảnh báo nguyên nhân, hậu quả việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành quyết định về việc thành lập đoàn kiểm tra công vụ và tiến hành kiểm tra công vụ năm 2023 ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán. Theo đó, kiểm tra việc thực hiện kỷ luật kỷ cương hành chính gắn với kiểm tra công vụ, kiểm tra cải cách hành chính đối với các cơ quan, đơn vị thuộc thành phố. Qua đó tham mưu kịp thời việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm kỷ luật kỷ cương hành chính, thiếu chuẩn mực trong giao tiếp ứng xử của cán bộ công chức viên chức.
Đặc biệt là các trường hợp tiêu cực liên quan đến việc giải quyết công việc với người dân, tổ chức và doanh nghiệp, gây dư luận xấu trong xã hội.
Trong ngày mùng 3 Tết, nhiều tuyến đường trung tâm của thành phố Cần Thơ bị ngập vì triều cường, nước dâng cao từ sông Hậu đã tràn vào một số tuyến đường thuộc quận trung tâm Ninh Kiều, Bình Thủy gây ngập.